Từ ngày hôm nay ngày 20 tháng 10 năm 2018, Nghị định số 115 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm chính thức có hiệu lực.
Hành vi vi phạm an toàn thực phẩm có thể bị phạt hành chính cao nhất tới 200 triệu đồng.
Nghị định 115/2018 NDCP quy định về hành vi vi phạm quy định về tự công bố sản phẩm bị phạt từ 15 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Ở mức phạt cao hơn từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng, áp dụng đối với các hành vi vi phạm quy định liên quan đến việc sử dụng phiếu kết quả kiểm nghiệm để tự công bố sản phẩm.
Về phía cơ sở kiểm nghiệm thực phẩm, hành vi đưa thông tin sai về năng lực kiểm nghiệm hoặc không thực hiện chế độ báo cáo theo quy định sẽ bị phạt tiền từ 15 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Cơ sở kiểm nghiệm thực phẩm không lưu trữ hồ sơ kiểm nghiệm, thử nghiệm theo quy định của pháp luật sẽ bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Ngoài ra, nghị định cũng quy định mức phạt tiền trên áp dụng đối với cá nhân vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm.
Theo đó, phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với một trong các hành vi kinh doanh thức ăn đường phố vi phạm về điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.